Trong một động thái có thể làm quan hệ Mỹ và Trung Quốc thêm căng thẳng, chính quyền của Tổng thống Mỹ Joe Biden đang có kế hoạch đưa hãng sản xuất chip IMTC và 35 công ty khác của Trung Quốc vào danh sách đen thương mại.
Quyết định có thể được đưa ra ngay trong tuần này.
Theo Bloomberg, Bộ Thương mại Mỹ sẽ bổ sung các công ty trên vào danh sách các thực thể, theo đó bị cấm mua một số linh kiện của Mỹ.
Các nhà cung cấp của Mỹ, ngay cả khi chỉ bán những sản phẩm công nghệ thấp cho các công ty này, cũng sẽ phải xin giấy phép đặc biệt.
Hôm 6 tháng 12, một quan chức Bộ Thương mại Mỹ cũng đã tiết lộ thông tin tương tự. Tuy nhiên, hiện cả Mỹ và Trung Quốc đều từ chối đưa ra bình luận chính thức.
Kể từ khi căng thẳng thương mại Mỹ-Trung xảy ra vào năm 2018, Mỹ đã đưa ra hàng chục công ty Trung Quốc vào tầm ngắm.
Gần đây nhất là ngày 7 tháng 10, 31 công ty Trung Quốc, trong đó có IMTC, đã bị Washington đưa vào diện cần lưu tâm về trách nhiệm đối với các công nghệ xuất khẩu nhạy cảm.
Bắc Kinh đã phản đối mạnh mẽ quyết định này.